Chiều nay 28 tháng 10, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự thảo luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Nhiều vấn đề về xuất cảnh nhập cảnh như vấn đề tạm hoãn cấp thị thực điện tử.
Các trường hợp không được làm thủ tục xuất nhập cảnh đã được các đại biểu đề cập đến.
Theo ý kiến của đa số đại biểu, nhiều đóng góp tại kỳ họp thứ 7 của các đại biểu vào dự thảo lần này.
Đã được tiếp thu khá nhiều, tuy nhiên nhiều đại biểu cũng đề nghị các quy định của dự thảo này.
Bên cạnh phù hợp quy định của pháp luật Việt Nam cũng cần phù hợp với quy định của điều ước quốc tế.
Và pháp luật của quốc gia nơi đến.
Ở đây thì tại khoản 2 điều 36 quy định có 3 đối tượng, đó là người đang chấp hành án phạt cải tạo không giam giữ.
Trong thời gian thử thách, người được tha tù có điều kiện trước thời hạn và người được hưởng án treo.
Thì trong luật quy định đây là đối tượng bị tạm hoãn xuất nhập cảnh.
Và ở khoản 2 điều 37 thì quy định về thẩm quyền tạm hoãn xuất nhập cảnh đối.
Theo khoản 3 điều 67, khoản 4 điều 92 và khoản 4 điều 100 của Luật Thi hành án hình sự.
Thì ba đối tượng này là ba đối tượng không được xuất nhập cảnh.
Mà đã không được xuất nhập cảnh thì làm sao có câu chuyện hoãn ở đây.
Việc xuất cảnh không chỉ tuân thủ các quy định Việt Nam và các điều ước quốc tế liên quan.
Mà Việt Nam là thành viên mà còn phải tuân thủ quy định về pháp luật của quốc gia nơi đến.
Ví dụ như phải xin thị thực hay các quy định về sức khỏe.
Vì thế tôi nghĩ khoản này nên bổ sung thêm nội dung.
Tôi đề xuất viết lại là tuân thủ hiến pháp, pháp luật Việt Nam, thỏa thuận quốc tế.
Hoặc điều ước quốc tế có liên quan mà Việt Nam là thành viên.
Và các quy định về nhập cảnh quốc gia nơi đến.
Về việc cung cấp dịch vụ chứng thực chữ ký số, quản lý hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Dự thảo luật đang giao trách nhiệm cho Bộ Công an và Ban Cơ yếu Chính phủ.
Tuy nhiên, theo ý kiến của nhiều đại biểu, nên để thống nhất một đầu mối là Bộ Công an.
Đang có cái chủ trương là.
Là làm sao là một việc là không nên giao nhiều cho nhiều cơ quan.
Nó dẫn đến cái sự chồng chéo hoặc là có thể là lại có một cái khoảng trống.
Thứ hai nữa là hạn chế tới mức thấp nhất là các cái cơ quan hành chính phát sinh.
Cũng như là phát sinh các chi phí hành chính.
Cũng theo ý kiến một số đại biểu tại hội trường chiều nay.
Hiện dự thảo luật này chỉ có quy định việc khiếu nại tố cáo.
Nếu không được thực hiện các thủ tục xuất nhập cảnh.
Cần có thêm quy định về.
Quyền khởi kiện ra tòa hành chính để đáp ứng tình hình hội nhập hiện nay.